Thời gian qua do khó khăn về nguồn vốn trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, nhiều công trình giao thông đã bị ảnh hưởng.
Một số tuyến đường phải cắt giảm quy mô, thi công kéo dài gây ảnh hưởng đến tiến độ và cuộc sống của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tuyến đường từ cầu Hát Giang đi ngã ba rẽ vào xã Văn Học là dự án giao thông trọng điểm của huyện Nari trong những năm vừa qua.
Được khởi công từ năm 2010, đến nay công trình này đã cơ bản hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Mặc dù có chiều dài hơn 1,8 km nhưng mất đến gần 7 năm thi công.
Nhiều lần điều chỉnh tổng vốn đầu tư từ 67,4 tỷ đồng lên thành 84,5 tỷ đồng.
Nguyên nhân được xác định là do mỗi năm chỉ bố trí vốn được rất ít nên dẫn tới công trình kéo dài.
Tăng tổng mức đầu tư do trượt giá, chi phí để đảm bảo giao thông và nhân công tăng cao so với dự toán ban đầu.
Đa phần là các cái công việc chính của nhà thầu là thi công đúng theo các cái quy chuẩn quy định.
Tuy nhiên là trong quá trình thi công thì nó cũng có những cái mà nó sơ suất nhỏ.
Thời gian kéo dài quá cho nên là có những cái hạng mục mà chưa được hoàn thiện mà xe cộ nó đi vào nó cũng làm gây hỏng.
Trong quá trình thực hiện thi công thì công trình này, cái thứ nhất là vốn cấp cho dự án thì chưa được kịp thời.
Trong quá trình giải phóng mặt bằng, các thủ tục giải phóng mặt bằng.
Thì luôn luôn thay đổi, vì vậy là kéo dài dự án ra là chủ yếu là cái thực hiện giải phóng mặt bằng là quá lâu.
Cũng do thiếu kinh phí nên nhiều hạng mục của công trình này đã phải cắt giảm.
Quá trình thi công kéo dài, trong khi đó đây là tuyến đường vừa thi công vừa khai thác nên rất dễ dẫn đến một số hạng mục phụ trợ bị hư hỏng.
Thực tế tại hiện trường cho thấy dù chưa nghiệm thu nhưng một số vị trí rãnh thoát nước dọc hai bên đường đã bị hư hỏng, nứt vỡ.
Chỉ đạo các nhà thầu khắc phục, đã chỉ đạo các thầu trước khi bàn giao nghiệm thu được khắc phục lại toàn bộ tất cả các cái chi tiết nhỏ như là một số tấm đan nắp cống.
Khắc phục lại hoàn thành đúng theo khối lượng được phê duyệt để đưa vào nghiệm thu, đưa vào sử dụng.
Ngoài khó khăn về vốn thì hiện nay tại Bắc Kạn, việc cắt giảm đầu tư công cho các dự án giao thông cũng đang khiến các dự án thêm khó khăn. Như tỉnh lộ.
Đi Bắc Nẵm. Đây là tuyến đường có ý nghĩa rất quan trọng đối với quá trình phát triển kinh tế của hai huyện này.
Tuy nhiên do khó khăn về vốn nên dự án hiện nay đã phải tạm ngừng thực hiện.
Ngoài các dự án trên, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn còn một số tuyến đường khác cũng đang trong tình trạng chờ vốn để tiếp tục thực hiện.